Sử dụng xăng E5 không những làm giảm khí thải, giảm tiêu hao nhiên liệu, giảm ô nhiễm môi trường, giá thành lại rẻ hơn xăng thông dụng mà không ảnh hưởng tới động cơ phương tiện.
Tuy vậy, trong thời gian qua trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh do chưa làm tốt công tác truyền thông nên nhiều người dân tiêu dùng còn e ngại khi sử dụng xăng E5.
Hiện nay, một số nước trên thế giới đã bán đại trà xăng có pha hàm lượng ethanol còn cao hơn cả xăng E5 với hàm lượng ethanol là 10%.
Để đưa xăng E5 sử dụng rộng rãi, các cơ quan chức năng cần đẩy mạnh công tác tuyên truyền để người dân biết và hiểu rõ hơn về lợi ích của xăng sinh học E5.
Theo tôi thì để thúc đẩy cái việc sử dụng xăng E5 thì có thể chúng ta cần trước hết là công tác tuyên truyền, để thúc đẩy công tác tuyên truyền để người dân thấu hiểu được cái lợi ích từ xăng E5 đưa lại.
Song song đấy thì chính phủ có một số cái ưu đãi để sử dụng xăng E5.
Ví dụ như giá bán giữa.
Xăng khoáng và xăng E5 phải có sự chênh lệch cao hơn để người dân người ta sử dụng đến cái xăng E5 nhiều hơn.
Hiện tại, lượng xăng E5 tại công ty xăng dầu khu vực 2 Petrolimex Sài Gòn được pha chế đạt quy trình, hướng dẫn theo quy định của tiêu chuẩn ISO 9001:2008 và ISO IEC 17025:2005 để cung cấp cho thị trường và đáp ứng tốt nhu cầu sử dụng của khách hàng.
Chúng tôi sẽ nhập E.
Vào bồn chuyên dụng A01 và A.
02. Nguồn 92 thì chúng tôi nhập.
Và chúng tôi khi xuất xăng E5 thì chúng tôi sẽ thực hiện pha chế theo tỷ lệ giữa E100 và xăng 92 để ra được cái sản phẩm E5 theo một cái chương trình tự động hóa và được cài đặt sẵn trên chương trình.
Theo báo cáo của Sở Công Thương Thành phố Hồ Chí Minh, hiện nay trên địa bàn có 9 đơn vị đầu mối cung cấp xăng dầu thông qua hệ thống phân phối với 6 tổng đại lý và 518 cửa hàng bán lẻ.
Trong đó có 262 trên 518 cửa hàng xăng dầu tham gia phân phối xăng sinh học E5. Nhưng tỷ lệ bán ra thị trường chỉ đạt 7% so với sản lượng các xăng khác. Tôi là lái xe Mai Linh thì cũng.
Tôi thích sử dụng xăng E5. Cái cửa hàng của tôi là thực hiện bán xăng theo lộ trình của thành phố từ tháng 9 năm 2015.
Thì lúc đầu bán thì cũng chưa có nhiều.
Nhưng mà hiện nay là một ngày chúng tôi bán khoảng từ 4.500 tới 5.000 lít.
Tức là nó chiếm tỷ trọng khoảng 13% xăng.
Thực hiện ý kiến chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ, thành phố sẽ triển khai phân phối xăng sinh học E5 trên địa bàn và ngừng bán xăng A92 vào quý 1 2018 để thay thế xăng sinh học E5.